Vụ lở núi kinh hoàng xảy ra vào rạng sáng ngày 27 tháng 6 đã cướp đi toàn bộ tài sản của 28 hộ dân ở bản Sáng Tùng, xã Tà Ngảo, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Hôm nay sau một ngày đêm nỗ lực, lực lượng chức năng địa phương đã mở đường tiếp cận hiện trường để kịp thời động viên hỗ trợ người dân sớm vượt qua cơn hoạn nạn.
Hiện tại các lực lượng chức năng của tỉnh Lai Châu đang tích cực vào cuộc giúp đỡ người dân vận chuyển đồ đạc, dựng lán và di chuyển ra vùng an toàn.
Những ánh mắt hoang mang, lo sợ xen lẫn những giọt nước mắt vẫn còn hằn sâu trên mỗi gương mặt của người dân bản Sáng Tùng sau khi mẹ thiên nhiên đã cướp đi tất cả tài sản mà người dân tích cóp được bấy lâu nay.
Từ châu bò, lợn gà, xe máy hay cả những bao thóc dự trữ cũng đã bị đất đá vùi lấp.
Sau những mất mát to lớn này, người dân chỉ có biết trông chờ vào sự trợ giúp của nhà nước và sự đồng cảm, chia sẻ của cộng đồng.

Ngay trong buổi sáng ngày 28 tháng 6, tuyến đường liên bản từ trung tâm xã Tà Ngảo về bản Sáng Tùng đã hoàn thành việc khắc phục sạt lở để mở đường đến với bà con.
Huyện Sinh Hồ cũng đã cử một đoàn cán bộ về phối hợp với lực lượng dân quân xã.
Và các lực lượng chức năng khác hỗ trợ bà con di chuyển đồ đạc, dựng nhà lán tạm và trang bị cho bà con các vật dụng sinh hoạt, nhu yếu phẩm để lo cho cuộc sống trước mắt. Trước đó thì lực lượng công an đã cắm bản ở đây rồi.

Đợt mưa lũ vừa qua, tỉnh Lai Châu chịu thiệt hại nặng nề về người và tài sản. Đến nay, địa phương này đã ghi nhận có 25 người chết và mất tích, gần 1.000 ngôi nhà bị thiệt hại và ảnh hưởng, ước thiệt hại trên 300 tỷ đồng.
Trong đó huyện Sinh Hồ có 11 người chết và 6 người mất tích, nhiều bản làng bị ngập úng cục bộ, cô lập.
Tỉnh Lai Châu đã và tiếp tục huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc khắc phục hậu quả thiên tai, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản để người dân sớm.